Đến sáng nay ngày 22 tháng 12, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Bộ, Bộ Công an hoàn tất công tác khám xét nơi ở và đang tạm giữ 14 đối tượng để điều tra về đường dây hoạt động tín dụng đen.
Đây là nhóm đối tượng liên quan đến việc xông vào một bệnh viện tại thành phố Biên Hòa, khống chế giám đốc đòi nợ thuê vào chiều tối ngày 21 tháng 12.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 15 chiều ngày 21 tháng 12, đối tượng Đặng Quang Toàn, 38 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa cùng vợ và 12 đối tượng khác bất ngờ xông vào bệnh viện Tâm Hồng Phước, khống chế bác sĩ Nguyễn Thế Thử, giám đốc bệnh viện này để đòi nợ.

Sau khi nhận tin báo vụ việc, hơn 100 chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai được huy động đến hiện trường bao vây và khống chế.
Lập biên bản tạm giữ được 14 đối tượng, đồng thời làm việc với giám đốc bệnh viện để điều tra vụ việc.
Bước đầu xác định ông Thử có nợ hàng chục tỷ đồng, trong đó có 550 triệu đồng của đối tượng Toàn với lãi suất lên đến 25 triệu đồng một ngày.
Do ông Thử chưa có tiền để trả nên chiều 21 tháng 12, Toàn cùng nhiều đối tượng đã đến khống chế để đòi nợ.
Quá trình khám xét nơi ở của các đối tượng này, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Hiện vụ việc đang được công an Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.